Công an thành phố Phủ Lý tỉnh Hà Nam đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Hoàng Vươn sinh năm 1971.
Trú tại tổ dân phố Hoàng Lương, phường Lam Hạ, thành phố Phủ Lý về hành vi dâm ô với người dưới 16 tuổi.
Trước đó vào ngày 18 tháng 4, sau khi tiếp nhận trình báo của gia đình cháu bé sinh năm 2000.
Là học sinh một trường tiểu học tại xã Tiên Tân, thành phố Phủ Lý.
Về việc đã bị một đối tượng chặn đường và có hành vi dâm ô khi đang trên đường đi học về.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phủ Lý đã nhanh chóng xác định được Nguyễn Hoàng Vươn.
Là đối tượng đã thực hiện hành vi dâm ô đối với cháu bé.
Tại cơ quan công an, Vươn đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.